VNPT e-learning là một trong số rất nhiều nền tảng học trực tuyến, hỗ trợ việc học tập từ xa của thầy cô và học sinh.
Đây là một trong 20 giải pháp nằm trong hệ sinh thái giáo dục được tập đoàn VNPT thực hiện để xây dựng một hệ thống giáo dục thông minh.
Lớp học số VNPT e-learning mở ra kỷ nguyên giáo dục học tập mới.
Học viên chủ động theo dõi các khóa học đang được thực hiện hoặc đã hoàn tất xong với nhiều loại học liệu khác nhau.
VNPT e-learning xây dựng chương trình học tương tác trực tuyến và bài giảng điện tử trực quan sinh động.
Cùng với ba thành phần học qua livestream, trao đổi bài học trực tuyến, kiểm tra trực tuyến.
VNPT e-learning đã bao hàm toàn bộ chương trình tiếp thu kiến thức từ phía học sinh một cách chủ động và đầy đủ nhất.
Về phía nhà trường, giải pháp thiết lập nên hệ thống quản lý chất lượng giáo dục chuyên nghiệp hiệu quả nhất.
Từ khâu điểm danh, xây dựng danh sách khóa học đến xem chi tiết các khóa đào tạo, kết quả học tập và báo cáo được thể hiện rõ ràng, đầy đủ trên hệ thống.
VNPT e-learning hiện đang được triển khai trên quy mô lớn với hơn 40.000 học viên cả nước tham gia và thực sự là giải pháp số không thể thiếu trong nhiều tổ chức giáo dục.